Tại Ninh Thuận sáng nay, công ty cổ phần đường sắt Thuận Hải đã huy động hơn 200 nhân công khẩn trương khắc phục sự cố hơn 40 mét nền đường sắt bị lũ cuốn trôi đoạn qua xã Công Hải, huyện Thuận Bắc.
Trước đó vào khoảng 23 giờ đêm ngày 24 tháng 11, do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây mưa lớn kéo dài, nước từ thượng nguồn đổ về rất mạnh đã gây xói lở, cuốn trôi nền đường sắt tại hai vị trí.
Mỗi vị trí dài trên 20 mét thuộc tuyến đường sắt từ ga Cà Rôm, huyện Thuận Bắc đến ga Phước Nhơn, huyện Ninh Hải. Ngoài ra, nhiều vị trí đường ray bị ngập, gây lở với gần chục điểm, kéo dài chừng 300 mét. Ngay sau khi nước rút thì chúng tôi đã tập trung nhân lực để triển khai cái phương án cứu chữa, làm sao đó mà đang cố gắng để khắc phục cái sự cố và thông tuyến đường trong cái thời gian sớm nhất.
Hiện, công ty cổ phần đường sắt Thuận Hải đang khẩn trương chỉ đạo ban quản lý các ga trong toàn tuyến đường sắt tăng cường nhân lực kiểm tra, theo dõi vị trí các điểm sung yếu, có nguy cơ bị ngập, sạt lở để chủ động khắc phục.